Chiều ngày 21 tháng 8, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành công điện số 19 CD UBND.
Về việc tăng cường các biện pháp thực hiện nghiêm giãn cách xã hội để ngăn chặn dịch covid mười chín.
Theo công điện, toàn thành phố sẽ tiếp tục thực hiện cách ly toàn xã hội đến 6 giờ ngày 6 tháng 9 để phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời siết chặt công tác quản lý phòng chống dịch tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 ngày cuối tuần.
Chủ tịch ubnd tp yêu cầu người dân, các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Tại chỉ thị số 17 của Chủ tịch Ubnd tp, xác định đây là thời điểm then chốt quyết định đến hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Chủ tịch UBND tp yêu cầu mỗi người dân thủ đô là một chiến sĩ, mỗi gia đình, tổ dân phố, thôn xóm.
Cơ quan, doanh nghiệp là một pháo đài chống dịch.
Thành phố đề nghị mọi người dân và tổ chức doanh nghiệp chấp hành nghiêm, tham gia đồng hành thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ phòng chống dịch của thành phố.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cũng đề nghị siết chặt công tác quản lý phòng chống tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, siêu thị.
Cửa hàng tiện ích, nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 ngày cuối tuần.
Tổ chức kiểm tra, giám sát chặt chẽ di biến động của người dân, các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn, xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Thành phố giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã đẩy nhanh việc triển khai các chính sách an sinh xã hội của chính phủ và của thành phố.
Để kịp thời hỗ trợ nhân dân gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín trên địa bàn.

Nên gia đình ông Nguyễn Văn Tập cũng chỉ làm đĩa xôi và khoanh giò cùng một chút hoa quả dâng lên để thắp hương các cụ.
Trong bối cảnh đặc biệt, rất nhiều gia đình đã đơn giản hóa nghi lễ, buộc phải thay đổi cách thức thực hành các nghi lễ cho phù hợp với hoàn cảnh.
Lễ Vu Lan báo hiếu cha mẹ là thuần phong mỹ tục của dân tộc Việt chúng ta.
Gia đình tôi vẫn duy trì cái lễ này, nhưng do năm nay là dịch dã, để tránh tiếp xúc.
Gia đình tôi cũng mua online, mua trực tuyến và làm đơn giản hơn.
Do là không tụ họp được con cháu cho nên số lượng mua sắm cũng ít hơn.
Trước băn khoăn của nhiều người về việc không được có mặt trực tiếp tại các chùa để dự lễ Vu Lan thì sẽ không chọn lòng thành.
Theo đại diện Giáo hội Phật giáo, sẽ không có ảnh hưởng gì trong phương thức bày tỏ lòng thành kính, bởi lẽ Phật tại tâm.
Trên TV, trên trực tuyến mình vẫn có thể chiêm ngưỡng được tất cả những cái bản sắc dân tộc của mình thường diễn ra hàng năm.
Mình vẫn có coi được, mình vẫn thấy rất là thoải mái và tự hào về dân tộc mình.
Là Vu Lan không phải là chỉ có nguyên tháng 7 mà chúng ta đánh cái mốc như vậy với cái ngày xá tội vong nhân.
Để ngài Mục Liên cứu được mẹ ra khỏi địa ngục đau khổ đó.
Để cho các con trẻ nhớ rằng là mình có cha mẹ thì mình phải đang có cha mẹ đang còn tại thế thì mình phải phụng dưỡng.
Đây cũng là mùa Vu Lan thứ hai dịch Covid-19 hoành hành.
Cũng là thêm một mùa Vu Lan không có lễ bông hồng cài áo, không có cảnh đông đúc tại các cơ sở thờ tự.
Nhưng không vì thế mà làm vơi bớt ý nghĩa của ngày lễ quan trọng này.
Ngoài việc lựa chọn sắm lễ cúng ở nhà, rất nhiều người đã lựa chọn làm việc thiện nguyện để tri ân, báo ân.
Với những người có công với đất nước.
Người dân chúng ta gọi là sáng tạo và phát triển để cho nó phù hợp với hoàn cảnh thực tế hiện nay.
Là Vu Lan báo hiếu là một cái ngày mà toàn dân để chăm lo cho những người gọi là già yếu.
Những người mà có công với đất nước, những người mà trong hoàn cảnh khó khăn.
Lễ Vu Lan báo hiếu với những nét văn hóa nhân văn đặc biệt của Phật giáo Việt Nam.
Hòa quyện với truyền thống dân tộc đã trở thành một minh chứng sống động.
Cho sự gắn bó giữa đạo và đời.
Giữa Phật giáo và dân tộc.
Ngày nay, lễ Vu Lan báo hiếu không chỉ bó hẹp là một sinh hoạt văn hóa tôn giáo.
Mà đã trở thành một ngày lễ của tinh thần nhân ái giữa con người với con người.
Ngày của tinh thần trách nhiệm giữa cá nhân với cộng đồng, Tổ quốc.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín, kể từ ngày 25 tháng 8.
Đường sắt Việt Nam không tổ chức chạy tàu khách thường xuyên trên tuyến Bắc Nam.
Chỉ tổ chức chạy các đoàn tàu hàng.
Cụ thể, ngành đường sắt thực hiện việc bãi bỏ tàu se 8 xuất phát tại ga Sài Gòn.
Kể từ ngày 23 tháng 8 và bãi bỏ tàu se 7 xuất phát tại ga Hà Nội.
Kể từ ngày 25 tháng 8 cho đến khi có lệnh mới.
Đối với hành khách đã mua vé đi trên các đoàn tàu se 7, se 8.
Sẽ được làm thủ tục trả và bảo lưu tiền vé.
Hành khách có thể thực hiện việc trả vé online hoặc tại ga.
Đối với các địa phương không thực hiện giãn cách.
Trong trường hợp hành khách không thể đến ga làm thủ tục trả vé.
Do địa phương đang thực hiện các biện pháp hạn.
Chế người dân đi lại để phòng chống dịch.
Thì người dân có thể trả vé sau thời gian tàu chạy theo quy định.
Ubnd tp hcm vừa ban hành công văn khẩn.
Về việc tăng cường kiểm soát các nhóm đối tượng được phép lưu thông.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo công văn này, từ giờ ngày 23 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9 năm 2021.
Lực lượng giao hàng sử dụng ứng dụng công nghệ shipper.
Tạm ngưng hoạt động tại thành phố.
Thủ Đức và các quận huyện 8, 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh, Hóc Môn.
Đối với các quận huyện còn lại, shipper chỉ hoạt động trong quận.
Không chạy liên quận và có dấu hiệu nhận diện riêng.
Theo quy định tại công văn số 2491 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Bất chấp việc cấm vận chuyển hành khách từ địa phương.
Đang thực hiện giãn cách xã hội về Lào Cai.
Một số lái xe vẫn đón chở khách để kiếm lời.
Tình trạng này xảy ra trên tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Đây là hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Khi dừng đón trả khách trên cao tốc.
Và vi phạm các quy định trong phòng chống dịch bệnh.
Và trước tình hình này, lực lượng cảnh sát giao thông thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã phối hợp cùng các địa phương dọc tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Để có các giải pháp phòng ngừa và ngăn chặn.
Xe ô tô biển kiểm soát 30G 80090 có hành vi dừng đỗ sai quy định trên tuyến cao tốc.
Tại km 223+ 950 vào ngày 8 tháng 8.
Và khi tổ tuần tra Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an tỉnh Lào Cai tiến hành kiểm tra hành chính.
Đã phát hiện trên xe đang chở theo hai người từ Hà Nội về Lào Cai.
Tài xế được xác định là Nguyễn Văn Bao, sinh năm 1969.
Trú tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Tại trụ sở, ông Nguyễn Văn Bao khai nhận, sáng ngày 8 tháng 8.
Ông Ba có nhận chở khách trên nhóm Zalo riêng.
Để chở hai người từ Hà Nội về Lào Cai với mức giá là 4 triệu đồng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai và lãnh đạo Công an tỉnh Lào Cai thì tổ tuần tra kiểm soát phối hợp giữa Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an và Phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an tỉnh Lào Cai trong quá trình tuần tra đã phát hiện.
Xe ô tô chở hai công dân từ Mê Linh, Hà Nội lên Lào Cai.
Tổ công tác đã tiến hành đưa lái xe và hai công dân trên về chốt kiểm soát.
Để làm việc.
Trong cùng ngày, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện một phụ nữ.
Trú tại huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, đi bộ trên tuyến đường cao tốc.
Sau khi điều tra xác minh, người phụ nữ này cho biết có thuê chiếc xe ô tô.
Không rõ biển số chở từ Hà Nội lên Lào Cai với mức giá là 3.300.000 đồng.
Khi đến gần chốt kiểm soát km 237 cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Thì lái xe để người phụ nữ này xuống đường và quay đầu về Hà Nội.
Như vậy có thể thấy tình trạng đưa người trái phép từ Hà Nội.
Là nơi đang thực hiện giãn cách xã hội về các tỉnh dọc tuyến Hà Nội, Lào Cai.
Có diễn biến phức tạp.
Tôi đang đứng chốt chặn ở đây và tuyên truyền và nhắc nhở những xe đó để.
Cũng vì cái tinh thần chung của địa phương và cũng cả nước.
Để phòng chống dịch bệnh.
Lập các chốt chặn dọc tuyến cao tốc hoạt động 24 trên 24 giờ.
Tăng cường tuyên truyền doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Các nhà xe hoạt động trên tuyến Nội Bài Lào Cai.
Không dừng đỗ vận chuyển hành khách trái quy định.
Đó là các giải pháp đang được các địa phương dọc tuyến cao tốc triển khai thực hiện.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng tăng cường tuần tra dọc tuyến cao tốc.
Thu thập hình ảnh vi phạm để làm căn cứ xử lý.
Tăng cường lực lượng tối đa để tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Và đặc biệt là xử lý những xe ô tô dừng đỗ trên đường cao tốc.
Và qua địa bàn của Lào Cai.
Ngoài việc xử lý trực tiếp còn thông qua những hành vi vi phạm.
Còn gửi vi phạm đến.
Chủ phương tiện yêu cầu người lái xe và chủ phương tiện.
Đến cơ quan công an để làm việc, để xử lý theo quy định.
Tăng cường công tác phối hợp với chính quyền xã, từng xã, địa bàn.
Để ngăn chặn các hành vi dừng đỗ xe dọc tuyến.
Thì đơn vị cũng lưu hình ảnh, chụp ảnh, tuyên truyền.
Và chuyển cho cơ quan chức năng xử lý những hành vi cố tình.
Rõ ràng, việc các tài xế bất chấp các quy định.
Để vận chuyển người trái phép với mục đích để kiếm lời.
Nhưng với các mức xử phạt cho các hành vi vi phạm.
Thì lời chưa thấy đâu mà họ đã phải trả giá.
Hơn lúc nào hết, đây là thời điểm cần sự thể hiện ý thức.
Từ mỗi người dân trong việc tuân thủ các quy định.
Để chung tay đẩy lùi dịch bệnh.